Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp sáng nay, sau khi nghe Phó Tổng Thư ký Quốc hội Lê Bộ Lĩnh đọc dự thảo nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018 với 84,93% các đại biểu tán thành.
Theo đó, một số chỉ tiêu chủ yếu phấn đấu đạt như sau.
Tổng sản phẩm trong nước GDP tăng 6,5% đến 6,7%, tổng kim ngạch xuất khẩu tăng 7% đến 8%, tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều giảm 1% đến 1,3%.
Riêng các huyện nghèo giảm 4%. Tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt 58% đến 60%, trong đó tỷ lệ lao động qua đào tạo từ 3 tháng trở lên.
Có chứng chỉ công nhận kết quả đào tạo đạt 23.
Tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm y tế đạt 85.
Quốc hội cơ bản tán thành nhiệm vụ, giải pháp do Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao trình.
Và các cơ quan của Quốc hội kiến nghị trong báo cáo thẩm tra, báo cáo giám sát chuyên đề.
Đồng thời yêu cầu Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Kiểm toán Nhà nước.
Theo chức năng, nhiệm vụ được giao, thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp đã được quy định trong nghị quyết.